xin chào và hẹn gặp lại trong các bài hát tiếp theo
Gây ra. Nhờ tuân thủ điều trị, chị đã kiểm soát được bệnh và trở lại cuộc sống như bình thường. Tiến sĩ bác sĩ nội trú Bùi Văn Khánh cho biết, trường hợp như chị Hát không phải là hiếm. Nhiều người bệnh ở trong tình cảnh khi có sốt thì đi khám truyền nhiễm, khi bị viêm khớp thì đi khám khớp, nổi ban đỏ thì đi khám da liễu. Trung bình, nhanh thì khoảng 6 tháng trở lên sau khi đi khám ở các chuyên khoa thì mới đến các bác sĩ chuyên khoa về bệnh lupus.
Thậm chí có những người 2 đến 3 năm mới phát hiện ra bệnh.
Theo các bác sĩ, bệnh lupus ban đỏ hệ thống thường được gọi đơn giản là bệnh lupus.
Trong tên gọi của bệnh, lupus là một cụm từ Latin có nghĩa là chó sói.
Xuất phát từ việc người bệnh thường có tổn thương ở mặt giống như hình vết cắn của chó sói.
Từ hệ thống có nghĩa là bệnh ảnh hưởng tới nhiều cơ quan trong cơ thể.
Đôi khi, lupus ban đỏ hệ thống được gọi là kẻ bắt chước.
Vì triệu chứng của bệnh có thể gây nhầm bệnh này với các vấn đề về sức khỏe khác.
Bệnh hay gặp ở nữ hơn nam giới, có thể do ảnh hưởng bởi hormone estrogen, tuổi khởi phát từ 16.
Chiếm 65%, có thể gặp ở cả trẻ em và người già.
Nguyên nhân của bệnh lupus ban đỏ cho tới giờ vẫn chưa tìm rõ được nguyên nhân.
Liên quan tới những yếu tố gen, di truyền, hormone, miễn dịch và các yếu tố môi trường.
Bệnh có thể thuyên giảm và tái phát từ nhẹ tới nặng.
Chia sẻ bệnh lý lupus ban đỏ hệ thống, thạc sĩ bác sĩ chuyên khoa 1 Trần Thị Thanh Tú.
Trung tâm chấn thương chỉnh hình khoa cơ xương khớp, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh cho biết.
Như chúng ta đã biết thì bệnh lý lupus ban đỏ hệ thống có những cái tổn thương ở những cơ quan đích.
Mà cụ thể là những cơ quan nội tạng, những cơ quan có ý nghĩa sống còn với bệnh nhân.
Chính vì vậy mà có một số tổn thương sau tôi sẽ liệt kê.
Sẽ làm cho bệnh nhân làm gia tăng nguy cơ tử vong.
Đầu tiên, một trong những nguyên nhân dẫn đến tỷ lệ tử vong gia tăng nhất ở bệnh nhân bị lupus ban đỏ hệ thống.
Đó chính là cái tình trạng viêm thận lupus bùng phát.
Như chúng ta đã biết thì trong những cái đợt mà viêm thận lupus bùng phát thì.
Bệnh nhân thường sẽ tiểu đạm lượng nhiều.
Sẽ làm cho cái chức năng thận của bệnh nhân suy giảm và tiến triển rất là nhanh.
Thậm chí là có những bệnh nhân tuy không rơi vào những cái đợt bùng phát.
Nhưng mà bệnh diễn tiến âm thầm có thể dẫn đến suy thận mạn giai đoạn cuối.
Và khi bệnh nhân đối mặt với tình trạng tổn thương thận cấp hoặc là suy thận mạn giai đoạn cuối tiến triển.
Thì bệnh nhân có thể rơi vào những cái biến chứng như là quá tải tuần hoàn dẫn đến là phù phổi cấp chẳng hạn.
Bệnh nhân có thể rối loạn toan kiềm.
Bệnh nhân có thể rối loạn điện giải, đặc biệt là tình trạng tăng kali máu.
Bệnh nhân cũng có thể rơi vào những cái tình trạng do hội chứng ure huyết cấp tính.
Và tất cả những cái tình trạng này đều đẩy mạnh cái tỷ lệ tử vong của bệnh nhân trong những cái đợt cấp tính.
Bên cạnh viêm thận lupus thì những cái biến chứng thần kinh của bệnh nhân cũng là một trong những cái nguyên nhân hàng đầu.
Dẫn đến tình trạng tử vong ở bệnh nhân bị lupus ban đỏ hệ thống.
Bệnh nhân lupus có thể có những cái tổn thương thần kinh rất là nhẹ.
Ví dụ như là những cái rối loạn lo âu, những cái sa sút trí tuệ.
Nhưng nặng hơn, bệnh nhân cũng có thể rơi vào những cái ảo giác, những cái cơn động kinh và thậm chí là đột quỵ.
Và đặc biệt là tình trạng đột quỵ cấp tính, nhồi máu não diện rộng chẳng hạn.
Có thể bệnh sẽ khiến cho bệnh nhân rơi vào cái tình trạng tử vong.
Và đẩy mạnh cái tình trạng tỷ lệ gia tăng tử vong ở bệnh nhân bị lupus ban đỏ hệ thống.
Bên cạnh hai cái cơ quan thường gặp nhất là thận và hệ thần kinh.
Thì cái tình trạng ảnh hưởng lên hệ tim mạch cũng là một trong những nguyên nhân phổ biến.
Dẫn đến cái tình trạng tử vong ở bệnh nhân bị lupus ban đỏ hệ thống.
Bệnh nhân với cái tình trạng lupus.
Thì có thể bị viêm cơ tim hoặc là viêm màng ngoài tim dẫn đến tình trạng tràn dịch màng ngoài tim.
Bệnh nhân có thể là đau ngực hoặc là khó thở dữ dội.
Có thể tổn thương những cái van tim, ví dụ như là van hai lá hay là van ba lá.
Tất cả những cái tình trạng này đều là những cái tình trạng rất là nặng nề.
Tương tự đối với tình trạng tim mạch thì tình trạng hô hấp.
Cũng là một trong những cái vấn đề sống còn mà bệnh nhân bị lupus có thể ảnh hưởng.
Bệnh nhân thường sẽ đến với chúng tôi trong cái tình trạng đó là viêm màng phổi dẫn đến tràn dịch màng phổi lượng nhiều.
Và nếu như không có những cái biện pháp điều trị thích hợp thì bệnh nhân hoàn toàn có thể rơi vào tình trạng tử vong.
Ngoài những cái triệu chứng về các hệ cơ quan cụ thể thì cái sự suy giảm miễn dịch của bệnh nhân.
Do thuốc hoặc là do giảm các tế bào máu cũng có thể đẩy bệnh nhân vào những cái tình trạng nhiễm trùng cấp tính.
Đặc biệt là những cái nhiễm trùng cơ hội có thể khiến cho bệnh nhân không qua khỏi.
Hơn thế nữa thì bệnh nhân bị lupus ban đỏ hệ thống cũng có thể có những cái rối loạn về mặt huyết học.
Về mặt đông máu, dẫn đến là.
Bệnh nhân phải chịu những cái tổn thương cấp tính do cái huyết khối, ví dụ như là thuyên tắc động mạch phổi.
Là một trong những nguyên nhân gây tử vong ở bệnh nhân bị lupus ban đỏ hệ thống.
Cũng theo bác sĩ Tú, lupus ban đỏ hay lupus ban đỏ hệ thống là một bệnh tự miễn.
Nghĩa là hệ thống miễn dịch sẽ tấn công nhầm vào các tế bào khỏe mạnh trong cơ thể.
Tỷ lệ mắc lupus ban đỏ hệ thống giao động từ 1 đến 150 người trên 100.000 người dân.
Phụ thuộc vào địa lý và chủng tộc, nhưng vẫn chưa có nhiều người biết tới căn bệnh này.
Các triệu chứng của bệnh lupus ban đỏ hệ thống có thể xuất hiện đột ngột hoặc từ từ sau nhiều tháng, nhiều năm.
Hơn 90 bệnh nhân đến khám với những biểu hiện không đặc hiệu như gầy, mệt mỏi, sốt nhẹ.
Rụng tóc từng mảng, viêm loét miệng, mũi, đau các khớp nhỏ, đau mỏi cơ, rối loạn kinh nguyệt.
Khoảng 3 phần tư số bệnh nhân xuất hiện ban đỏ trên da, trong đó hay gặp nhất ban cánh bướm ở mặt.
Một số dấu hiệu rất đặc trưng của bệnh lupus ban đỏ.
Ban đỏ ở hai gò má, mắc cầu qua sống mũi, những tổn thương nội tạng như tim.
Tràn dịch ngoài màng tim, viêm cơ tim. Ở phổi, tràn dịch ngoài màng phổi, viêm phổi.
Ở thận, viêm cầu thận, ở hệ thống thần kinh, co giật, rối loạn tâm thần.
Ở hệ tạng máu sẽ gây ra thiếu máu xuất huyết, thường xuất hiện ở trong giai đoạn toàn phát của bệnh.
Ở khoảng 50 85 số bệnh nhân và là những nguyên nhân chủ yếu gây ra tử vong.
Các triệu chứng này thường diễn biến thành từng đợt sen kẽ giữa những thời gian lui của bệnh.
Trong thời gian đầu của bệnh, các triệu chứng thường mơ hồ giống với nhiều bệnh lý khác.
Chính vì vậy, kể từ lúc có những triệu chứng đầu tiên cho đến khi phát hiện ra bệnh.
Trần đoán chính xác có thể phải mất tới vài năm.
Bệnh nhân lupus ban đỏ hệ thống có nguy cơ tử vong cao hơn 2 bốn lần so với dân số chung.
Nguyên nhân chính gây ra tử vong trong vài năm đầu tiên thường do bệnh hoạt động.
Ví dụ tổn thương thần kinh trung ương, tổn thương thận hoặc nhiễm trùng do suy giảm hệ thống miễn dịch.
Nguyên nhân tử vong muộn hơn thường liên quan đến những biến chứng như bệnh thận ở giai đoạn cuối.
Bệnh tim mạch, tác dụng phụ của thuốc điều trị.
Lupus ban đỏ hệ thống không thể điều trị khỏi hoàn toàn.
Tuy nhiên, có thể kiểm soát được nếu điều trị đúng, bài bản ngay từ đầu.
Thì sẽ hạn chế được những biến chứng có thể xảy ra.
Các biện pháp chẩn đoán bệnh lupus ban đỏ hệ thống bao gồm.
Bác sĩ sẽ xét nghiệm máu, đo tốc độ lắng của hồng cầu, xét nghiệm công thức máu.
Kháng thể kháng nhân hoặc anti dsDNA, xét nghiệm nước tiểu.
Các biện pháp điều trị bệnh lupus ban đỏ hệ thống bao gồm.
Tránh ánh nắng mặt trời, tia UV mặt trời có khả năng làm tình trạng phát ban của da sẽ trở nên nặng hơn.
Khi tiếp xúc với tia UV của ánh nắng mặt trời, da sẽ bị mẩn đỏ, chóc vẩy.
Chính vì vậy, người bệnh nên hạn chế ra ngoài trời nắng gắt.
Nếu buộc phải đi ra đường thì nên đội mũ nón, mặc áo chống nắng, đeo kính.
Bôi đầy đủ kem chống nắng để không bị tác động bởi tia UV.
Xây dựng một chế độ ăn uống hợp lý.
Trong quá trình điều trị bệnh, bệnh nhân cần phải chú ý quan tâm đến chế độ dinh dưỡng.
Bổ sung thực phẩm dầu vitamin, đặc biệt là vitamin D bằng việc ăn nhiều thực phẩm.
Trứng, bơ, sữa, dầu cá, vitamin D cũng đóng vai trò quan trọng trong việc giảm nguy cơ mắc các bệnh lý về xương khớp.
Ăn nhiều thực phẩm chứa nhiều canxi như phô mai, củ cải.
Hạn chế những thực phẩm chiên rán, dầu mỡ chứa nhiều cholesterol làm tăng nguy cơ mắc bệnh tim mạch.
Luyện tập thể dục thể thao phù hợp.
Để điều trị bệnh lupus ban đỏ hệ thống, bạn nên lên một kế hoạch rèn luyện cơ thể phù hợp.
với thể trạng sức khỏe của bản thân như tập gym, đi bộ, tập bơi, đi xe đạp.
Điều trị bằng thuốc.
Nếu triệu chứng trên da nhẹ thì bạn có thể dùng các thuốc đặc trị chống viêm, giảm đau.
Tuy nhiên cần phải lưu ý, việc điều trị bằng thuốc phải dựa trên đơn thuốc của bác sĩ đã kê đơn.
Hoặc tại bệnh viện điều trị.
Các loại thuốc điều trị toàn thân, thuốc giảm đau, thuốc kháng viêm, thuốc dị ứng, thuốc ức chế miễn dịch.
Tùy thuộc vào giai đoạn và mức độ phát triển của bệnh.
Nếu được kiểm soát thì chất lượng cuộc sống của bệnh nhân lupus ban đỏ hoàn toàn như người bình thường.
Với phụ nữ mắc lupus ban đỏ, cơ hội làm mẹ không mất, chỉ là cánh cửa làm mẹ sẽ nhỏ hơn.
Quá trình mang thai sẽ phải đối mặt với nhiều rủi ro như sảy thai, sinh non, vỡ ối sớm, tăng huyết áp.
Thai nhi không phát triển, thai lưu, thậm chí nguy cơ đến tính mạng của mẹ.
Tuy nhiên, nếu được kiểm soát tốt, vẫn có cơ hội cao.
Mục đích chính của việc điều trị là giảm thiểu các triệu chứng, hạn chế những tổn thương nội tạng.
Điều trị dựa trên sự ưu thích và đặc điểm lâm sàng, mức độ nặng, mức độ hoạt động của bệnh và bệnh phối hợp.
Đặc biệt, người bị mắc bệnh lupus ban đỏ hệ thống cần có một cuộc sống lành mạnh.
Chế độ dinh dưỡng, tập luyện phù hợp, ngừng thuốc lá và tiêm chủng thích hợp.
Ngoài ra, tia tử ngoại trong ánh nắng mặt trời như đã nói ở trên sẽ khởi phát và làm nặng các đợt cấp tính của bệnh.
Nên cần tránh tiếp xúc.
Việc ngừng đột ngột các thuốc điều trị, đặc biệt không tuân thủ theo hướng dẫn của bác sĩ.
Cũng là nguyên nhân quan trọng dẫn tới các đợt cấp của bệnh.
Do đó người bệnh cần tuân thủ điều trị, khám lại, không tự ý ngừng thuốc.